các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
sạt lở đất có thể còn tiếp tục xảy ra, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, hiệu quả và khắc phục hậu quả mưa lũ nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản của nhân dân và nhà nước. Trong đó tập trung một số nhiệm vụ chủ yếu sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, sạt lở, chỉ đạo cơ quan chức năng và lực lượng phòng chống thiên tai tại cơ sở kiểm tra, rà soát, kịp thời tổ chức sơ tán khẩn cấp người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, nhất là tại những khu vực bị ngập sâu, có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.

Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương theo chức năng quản lý nhà nước được giao, phối hợp địa phương chỉ đạo điều tiết các hồ thủy lợi, thủy điện, bảo đảm vận hành khoa học, an toàn tuyệt đối cho công trình, đồng thời góp phần cắt giảm lũ cho hạ du. Trong đó lưu ý phải thông báo sớm cho người dân trước khi vận hành xả lũ.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, hỗ trợ sơ tán di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm, tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Bộ Y tế chỉ đạo hướng dẫn địa phương triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại khu vực sơ tán dân cư và vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh trong và sau mưa lũ.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hỗ trợ địa phương công tác bảo đảm an toàn giao thông, khắc phục nhanh các tuyến giao thông bị sạt lở, nhất là trên các trục giao thông chính.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng và người dân biết để chủ động chỉ đạo triển khai công tác ứng phó.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn theo dõi chặt chẽ tình hình, chủ động chỉ đạo, đôn đốc các địa phương triển khai công tác ứng phó theo thẩm quyền, kịp thời báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo những vấn đề vượt thẩm quyền.
Mưa lớn trong những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề tại các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Phú Yên.
Cho đến 7 giờ sáng ngày hôm nay thì ghi nhận ban đầu của Phú Yên có 4 người tử vong do mưa lũ.
Trong đó có 2 người ở huyện Phú Hòa và 2 người thuộc huyện Sơn Hòa.
Toàn tỉnh có hơn 28.630 hộ bị ngập lụt, trong đó Tuy Hòa 20.860 hộ, Phú Hòa 6.377 hộ, Tuy An 935 hộ, Đồng Xuân 467 hộ và hơn 9.206 hộ tại huyện Tuy An, Đông Hòa, Phú Hòa đang bị chia cắt do nước lũ.
Đến sáng ngày 1 tháng 12, các tuyến đường liên tỉnh, huyện, xã ngập sâu và bị chia cắt. Tại một số.
Tràn mức ngập phổ biến từ 0,4 đến 1,5 mét, gây ách tắc giao thông, sạt lở bồi lấp sụt lún nền đường, mặt đường.
Ở các tuyến DT 641, DT 642, DT 645, DT 647, DT 650, thị trấn Chí Thạnh La 2, Triều Sơn La 2, toàn tỉnh có 455 hecta lúa vụ mùa bị ngập nước, ngã đổ, 1.621 con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Các lực lượng công an, cán bộ mặt trận, đoàn thể và chính quyền tại các địa phương Sơn Hòa, Sông Hinh, Phú Hòa, Tuy An.
Và thành phố Tuy Hòa triển khai sơ tán khoảng 5.517 hộ với 18.535 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Tại Quảng Nam, tranh thủ thời tiết tạnh mưa, chính quyền các lực lượng chức năng huyện miền núi Nam Trà My đã huy động phương tiện máy móc.
Nhân lực để khắc phục tình trạng sạt lở đất đá trên các tuyến giao thông.
Đến nay, một số tuyến đường đã thông tuyến nhưng tại nhiều khu vực vẫn còn sạt lở.
Chính quyền yêu cầu người dân cảnh giác đề phòng sạt lở.
Trong khi đó tại Bình Định.
Mưa lớn liên tiếp cũng đã gây lũ lụt tại nhiều địa phương trong tỉnh, đe dọa đến tính mạng, sức khỏe và tài sản của nhân dân.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, công an các địa phương đã dốc toàn lực để tham gia công tác cứu nạn cứu hộ, hết lòng vì sự an nguy của nhân dân.
Từ chiều ngày 29 tháng 11, khi tình hình mưa lũ bắt đầu diễn biến phức tạp, Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã huy động toàn bộ đội thanh niên xung kích phòng chống thiên tai bão lũ của đơn vị lên đường làm nhiệm vụ.
Đợt mưa lớn liên tục kéo dài trong vòng 3 ngày qua đã khiến nước lũ nhanh chóng dâng lên đến mức nguy hiểm.
Nhiều người dân đã không kịp ứng phó nên đối mặt với hiểm nguy trực chờ. Đi đến các cái vùng ngập sâu ở xã Phước Nghĩa là di dời những người dân có nhu cầu đi đến các.
Khó khăn về lương thực và thực phẩm. Với tinh thần chiến sĩ công an nhân dân không ngại khó ngại khổ thì sẵn sàng đi bất cứ đâu làm bất cứ việc gì để giúp bà con.
Trong đêm ngày 30 tháng 11, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã không quản ngại mưa gió.
Tìm mọi cách để tiếp cận, mang theo nhu yếu phẩm tiếp tế cho những hộ dân không thể ra ngoài để mua lương thực.
Vì bị nước lũ chia cắt và đưa người dân đến nơi an toàn.
Cũng lụt lội về cũng nhờ công an rồi giúp đỡ.
Đỡ.
giờ cũng giúp đỡ
Ơn công an rồi vậy cũng mừng, cũng mừng, cũng vui chứ.
Chứ còn không ở đó thì cũng sợ.
Vậy thì cũng công an thì cũng vậy, cũng nhờ công an rồi, dạ cảm ơn công an rồi nha.
Lụt như vậy mà mấy anh em thấy là cũng lo cho bà con, thấy cũng.
Phải nói là mình thấy rất là quý mến đấy.
Thì mình tạo điều kiện được cái gì thì mình giúp cho anh em, giúp cho bà con, không có gì suy nghĩ hết.
Cụ thể anh làm gì anh Dung?
Chiều giờ thì cũng đưa.
Cẩu cano đi ra thả để cho anh em đi công tác.
Rồi bây giờ thì gặp mấy người đang bị nước nó lên nhiều rồi chưa có chỗ trú trú nghỉ.
Thì mình đưa vào nhà để nghỉ.
Với tinh thần chăm lo cho nhân dân, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã cứu được hơn 200 người dân từ những ngôi nhà bị lũ nhấn chìm và đưa đến nơi an toàn.
Trong những ngày mưa lũ, hình ảnh người chiến sĩ công an không quản ngại gian lao vất vả.
Sẵn lòng xông pha vào nơi nguy hiểm đã để lại ấn tượng và tình cảm đẹp trong lòng nhân dân.
Cập nhật về tình hình của dịch bệnh.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 do biến chủng Omicron trên thế giới.
Và dự báo tình hình dịch COVID-19 trong nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có chỉ đạo.
Về việc chủ động kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch bệnh.
Do biến chủng Omicron gây ra.
Trên cơ sở khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, khẩn trương chuẩn bị các phương án về vaccine, thuốc điều trị.
Và các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với biến chủng mới của virus SARS cov hai.
Chỉ đạo các địa phương, nhất là thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả, tăng cường lực lượng, vật tư.
Trang thiết bị y tế cho các địa bàn địa phương có diễn biến dịch phức tạp và chủ động triển khai các biện pháp phù hợp.
Điều trị sớm các trường hợp nhiễm mới để hạn chế trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Chỉ đạo hướng dẫn tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức đơn vị khẩn trương nhập khẩu sản xuất thuốc điều trị COVID-19.
Thúc đẩy thử nghiệm, chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19 trong nước.